Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Lào Cai.
Phía nước bạn đã có sự điều chỉnh quy trình xuất nhập khẩu đã khiến cho việc xuất khẩu hàng hóa.
Qua cửa khẩu Kim Thành bị gián đoạn. Tuy nhiên thì hiện tại hoạt động xuất nhập khẩu đã trở lại.
Bình thường nhờ vào sự linh hoạt tháo gỡ khó khăn từ lực lượng của hai nước.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau nhiều ngày nằm chờ, hàng trăm xe vải thiều, thanh long đã được xuất khẩu qua cửa khẩu quốc tế.
Đường bộ số 2 Kim Thành. Điều này khiến cho các doanh nghiệp thở phào nhẹ nhõm khi hàng hóa tránh hư hỏng.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã tích cực hỗ trợ tối đa cho doanh nghiệp làm thủ tục thông quan một cách nhanh nhất.
Các lực lượng chức năng ở đây hết sức tạo điều kiện cho chúng tôi để chúng tôi có thể là làm các thủ tục.
Để xuất hàng đi nhanh nhất và tạo điều kiện một cách tối đa cho các doanh nghiệp.
Tuy nhiên thì bên cạnh dù là tạo điều kiện nhưng mà các lực lượng chức năng cũng đảm bảo hết được.

Được dịch bệnh rất là tốt. Và lúc nào thì vải cũng sẽ được ưu tiên xuất trước, sau đấy các mặt hàng nông sản sau, ví dụ như kiểu là xoài, thanh long rồi là mít, các mặt hàng nông sản còn lại.
Từ ngày 20 tháng 6, khi xuất hiện hai ca nhiễm covid mười chín đầu tiên.
Tỉnh Lào Cai khẩn trương thực hiện khoanh vùng, lấy mẫu xét nghiệm diện rộng đối với gần 2.500 người.
thường xuyên ra vào khu vực cửa khẩu và cho kết quả âm tính.
Chính quyền thành phố đã thành lập các chốt kiểm dịch ở tất cả các lối ra vào.
Bất cứ ai ra vào khu vực cửa khẩu đều bắt buộc phải khai báo y tế.
Kiểm tra sức khỏe và có giấy chứng nhận xét nghiệm cho kết quả âm tính.
Các lái xe từ vùng dịch được kiểm soát nghiêm ngặt.
Ngoài bắt buộc phải có giấy test nhanh tại chốt kiểm dịch km 200.
Họ sẽ buộc phải ở trong khu lưu trú tạm thời tại cửa khẩu Kim Thành.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Cụ thể những trường hợp mà phía bên Hà Khẩu có những cái nghi vấn liên quan đến dịch bệnh.
Qua cửa khẩu thì đã kịp thời trao đổi với thông tin với cả phía Việt Nam.
Và phía Việt Nam sau khi tiếp nhận thông tin thì cũng đã tổ chức kiểm tra.
Và trả lời kết quả với phía Hà Khẩu để cho cả hai bên cùng có những cái thống nhất.
Về quan điểm trong xử lý các vấn đề đối với cả quản lý xuất nhập khẩu hàng hóa qua cửa khẩu.
Khi nước bạn đang tích cực tuyển dụng đội ngũ lái xe trung chuyển mới.
Để đẩy nhanh năng lực thông quan.
Tính đến nay, giá trị xuất nhập khẩu hàng hóa qua cửa khẩu Lào Cai.
Đạt 2,08 tỷ đô la, tăng 42% so với năm 2020.
Trong đó, mặc dù gặp nhiều khó khăn do dịch bệnh.
Nhưng riêng quả vải thiều được xuất khẩu qua cửa khẩu Kim Thành.
vẫn đạt gần 40 tấn, tăng 32% so với cùng kỳ năm.